Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bà Đặng Thị Hàn Ni, nhà báo Hàn Ni để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã mời bà Đặng Thị Hàn Ni làm việc liên quan đến nội dung đơn tố giác của bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bà Hằng từng gửi đơn khởi kiện đến nhiều nơi như Công an tỉnh Bình Dương, Công an tp Hồ Chí Minh tố cáo bà Hàn Ni xúc phạm, vu khống cá nhân bà này.
Theo đơn tố cáo, bà Hằng yêu cầu bà Hàn Ni thu hồi, chấm dứt việc sử dụng hình ảnh mà không được sự đồng ý, đồng thời bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.